Thưa quý vị, khởi công năm 2013 với mức đầu tư là hơn 1.100 tỷ đồng từ nguồn vốn vay của Ngân hàng Thế giới.
Hợp phần tuyến xe buýt nhanh Hà Nội BRT từ bến xe Yên Nghĩa tới bến xe Kim Mã được kỳ vọng là một bước đột phá của giao thông thủ đô.
Và theo dự kiến thì dự án này sẽ hoàn thành vào cuối năm 2000.
Thế nhưng cho đến nay, sau nhiều năm triển khai thì dự án này vẫn chưa được đưa vào sử dụng.
To, đẹp, hoành tráng. Những người dân thủ đô lần đầu tiên thấy nhà chờ xe buýt đúng chuẩn quốc tế.
Nhưng họ không hiểu sao, mãi vẫn chưa được sử dụng.
Nhà chờ xe buýt theo chuẩn quốc tế đã hoàn thiện trong hơn 2 năm nay, tuy nhiên nó vẫn chưa được đi vào sử dụng.
Người dân mong chờ câu hỏi là bao giờ dự án xe buýt nhanh ở Hà Nội sẽ được đưa vào sử dụng.
thay vì đắp chiếu như hiện nay.
Hệ thống xe buýt nhanh Hà Nội BRT do Ban Quản lý Dự án Đầu tư Phát triển Giao thông Đô thị Hà Nội triển khai xây dựng.
Có chiều dài khoảng 14,7 km, có điểm đầu là bến xe Yên Nghĩa và điểm cuối là bến xe Kim Mã với 21 nhà chờ.
Một trạm trung chuyển là bến xe Kim Mã, 4 cầu đi bộ tiếp cận nhà chờ và một trạm sửa chữa.
Những hình ảnh ngổn ngang như thế này cho thấy chưa có tín hiệu nào để đẩy nhanh tiến độ dự.

Mà đường thì nhỏ mà ta dừng ở giữa đường thì có nghĩa là không hợp lý.
Bằng mắt thường của người dân, ngay từ đầu họ có thể chỉ ra hàng loạt bất cập của dự án.
Như trên tuyến đường hiện chủ yếu có từ 2 đến 3 làn.
Giờ lại chia thêm một làn cho xe buýt BRT sẽ càng thêm ùn tắc giao thông.
Bởi mật độ phương tiện ngày càng lớn.
Xe buýt nhanh, nhưng đường hẹp, chả lẽ xe buýt nhanh tranh đường của các phương tiện khác?
để đòi nhanh một mình cùng hàng loạt bất cập khác.
Vậy mà phải hơn 10 năm triển khai, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là chủ đầu tư dự án.
Mới thừa nhận là chưa lường hết được những bất cập.
Khó nhất là cái phương án tổ chức giao thông để thực hiện cái phương án này.
Tại cái thời điểm chúng ta nghiên cứu và lập dự án thì cái tuyến đường này.
Khi đếm xe lưu lượng của tuyến đường này có thể hệ số xe quy đổi chỉ có 1.300.
Áp vào những cái tiêu chuẩn tiêu chí của BRT.
chứ không phải là truyền thống
Chúng ta không nghiên cứu.
Nhưng những cái quá trình nghiên cứu trước đây không thể lường hết được.
Cái tính dự báo chúng ta không thể lường hết được.
Trao đổi với luật sư Văn Trường Trinh, ông khẳng định.
Đổ lỗi cho quy hoạch hay không lường trước được thực tế.
Là cách đổ lỗi quá dễ dàng.